Tại Hà Nội đã chính thức diễn ra phiên làm việc thứ nhất của Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2019.
1.000 đại biểu tiêu biểu đại diện cho hơn 6,4 triệu đoàn viên và gần 24 triệu thanh niên Việt Nam đã tham dự phiên họp.
Được tổ chức từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 12, Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 11 tiến hành tổng kết, đánh giá công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ.
Sửa đổi, bổ sung điều lệ Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và bầu Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khóa 11.
Với khẩu hiệu hành động, tuổi trẻ Việt Nam tiên phong, bản lĩnh, đoàn kết, sáng tạo, phát triển.
Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 11 biểu thị quyết tâm chính trị của tuổi trẻ Việt Nam trong thời kỳ mới.
Ra sức phấn đấu vươn lên, vượt qua mọi khó khăn thách thức, vững tâm thế đảm nhận vai trò quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Điểm sáng tạo của đại hội lần này là chọn được những người trẻ ở trên nhiều lĩnh vực và sẽ làm cho cái cơ cấu của ban chấp hành trở thêm mạnh và phát huy được cái trí tuệ của tập thể.
Đặc biệt là khi mà có những cái lĩnh vực đa chiều như vậy thì chúng ta sẽ nhìn nhận được những cái sự cống hiến và đóng góp của các ủy viên ban chấp hành ở trên nhiều lĩnh vực của chúng ta.
Hướng đến Đại hội Đoàn toàn quốc nhiệm kỳ mới thì cũng mong muốn tổ chức đoàn các cấp quan tâm hơn đến cái việc xây dựng, củng cố tổ chức đoàn.
Cũng như tăng cường giáo dục đạo đức, lối sống cho đoàn viên thanh niên, quan tâm đến công tác khởi nghiệp.
Tạo điều kiện cho đoàn viên thanh niên được lập thân.
Lập nghiệp chính trên cái mảnh đất quê hương mình, đặc biệt là tay tăng cường hỗ trợ vốn vay cho các cái thanh niên ở các địa bàn nông thôn để họ có thể làm giàu chính đáng trên mảnh đất quê hương.
Tại phiên thứ nhất, đại hội đã thông qua chương trình, quy chế làm việc của đại hội, bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký đại hội và bầu ban thẩm tra tư cách đại biểu.